Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online và mở đầu sẽ là thông tin về vụ bắt cóc trẻ em vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Bằng thủ đoạn là giả danh cán bộ y tế, Nguyễn Thị Tuyến trú tại xã Thụy Hương, huyện Chương Mỹ, Hà Nội, trà trộn vào bệnh viện để bắt cóc trẻ sơ sinh.
Chưa kịp thực hiện trót lọt hành vi thì bị phát hiện. Cơ quan công an vừa bắt giữ Nguyễn Thị Tuyến về tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thị Tuyến khai nhận là công nhân làm việc tại một doanh nghiệp trên địa bàn huyện.
Thời gian gần đây, nghi phạm bị lừa hơn 16 triệu đồng qua mạng.
Thấy đồng nghiệp có nhu cầu tìm trẻ sơ sinh để nhận làm con nuôi, nghi phạm nảy ý định bắt cóc một cháu bé cho người này.
Và nghĩ sau khi giúp đồng nghiệp sẽ được bồi dưỡng, cảm ơn bằng tiền.
Em đang cần tiền em đóng vào để em lại rút cái tiền kia ra. Thì em mới có cái ý định như thế.
Gọi là bắt cóc, bắt đứa bé thì em cứ ra ngoài cổng viện em.
Em nấp vào chỗ kín nào đó, em gọi chị Thường ra, chị ấy làm con nuôi ạ.
Thì thường chị đi em vào công ty cùng chị cũng nói chuyện về hoàn cảnh.
Chị ấy này là chị muốn có con nhưng mà chồng chị không muốn ạ.
Cháu muốn nhận làm con nuôi nhưng mà chị chưa biết tìm đâu.
Thì mày xem có tìm được ở trên mạng hay quen biết ai đấy.
Tìm hộ chị. Thì chị có lời cảm ơn ạ.
Đối tượng Tuyến là nữ giới.
Chưa có tiền án tiền sự, bản thân là cũng chưa có tiền án tiền sự.
Nhưng mà đối tượng rất quanh co.
Không khai ra cái mục đích là bắt cóc cháu bé.
Mà đối tượng đưa ra các lý do là cần mở một hiệu thuốc.
Về chuyên chữa trị vàng da cho các bé sơ sinh.
Cần kinh nghiệm nên là tiếp xúc với cháu bé.
Chúng tôi đã phải áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Và cũng xác minh lý lịch và các mối quan hệ của đối tượng.
Chúng tôi xác định là các cái vụ việc bắt cóc trẻ em.
đặc biệt là bắt cốc trẻ sơ sinh như thế này
Thì là xã hội rất lên án cái việc này.
Ảnh hưởng đến thuần phong mỹ tục.
Và ảnh hưởng đến tâm sinh lý của các cháu bé sau này.
Theo báo cáo điều tra tối ngày 19 tháng 8.
Tuyến mặc áo bà lô đến bệnh viện đa khoa huyện Chương Mỹ.
Rồi lẻn vào khoa sản.
Tại đây, nghi phạm giả vờ thăm khám cho trẻ sơ sinh tại khoa.
Sau đó Tuyền nói với gia đình một trẻ sơ sinh.
Là cháu bé có dấu hiệu bị vàng da.
Phải đưa đi kiểm tra.
Bà của cháu bé đã đi theo nghi phạm.
Điều này khiến Tuyến bối rối.
Nghi phạm sau đó đi lung tung.
Cuối cùng rẽ vào phòng mổ.
Lúc này một bác sĩ là phó trưởng khoa sản.
Đã phát hiện điều bất thường.
Nên bế cháu bé.
Nghi phạm bỏ chạy.
Nhưng lực lượng bảo vệ của bệnh viện.
Đã bắt giữ và báo cáo với cơ quan công an.
Sau khi vụ việc hy hữu xảy ra.
Đối với tại khoa sản Bệnh viện Đa khoa huyện Chương Mỹ.
Thì Đảng ủy và ban giám đốc.
Mà đã họp và quán triệt.
Tại toàn bộ cán bộ nhân viên.
Từ bảo vệ cho đến đội ngũ y bác sĩ.
Và toàn thể cán bộ nhân viên.
Phải tập trung cao độ.
Công tác an ninh trật tự.
Đặc biệt là đối với khoa sản.
Cũng như là khoa nhi.
Bệnh viện sẽ tăng cường siết chặt hơn nữa.
Đặc biệt là kiểm soát người ra, người vào.
Hai nữa là phải cảnh giác cao độ.
Đối với các tội phạm.
Đặc biệt là giả danh là cán bộ y tế.
Để có cái ý tưởng.
Cũng như là cái hành động.
Để chiếm đoạt.
Đối với cháu trẻ nhỏ.
Hiện vụ việc.
Đang được cơ quan công an củng cố hồ sơ.
Để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, đây cũng là một bài học cảnh giác.
Đối với các cơ sở khám chữa bệnh.
Cần nâng cao hơn nữa tinh thần cảnh giác.
Cũng như siết chặt làm tốt công tác an ninh trật tự.
Vào tối ngày 23 tháng 8.
Tại cửa hàng bán quần áo có địa chỉ.
Tại tổ dân phố 1 thị trấn Trà Xuân.
Công an huyện Trà Bồng tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bắt quả tang vụ đánh bạc bằng hình thức ghi đề.
Hai đối tượng Châu Thị Kim Sen.
Là chủ cửa hàng quần áo.
Và Võ Thị Bích Hạnh bị công an huyện Trà Bồng bắt quả tang.
Khi đang ghi số lô số đề.
Chuyển số đề từ điện thoại di động.
Với tổng số tiền trên 100 triệu đồng.
Qua khám xét, công an thu giữ giấy tờ ghi tịch đề.
Hai điện thoại di động của hai đối tượng.
Dùng hoạt động đánh bạc số đề.
Và một số vật chứng có liên quan.
Công an huyện Trà Bồng đã tiến hành tạm giữ.
Hai đối tượng Sen và Hạnh để tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc.
Người Việt trốn khỏi sòng bài Rick World.
Ở tỉnh Kandan, Campuchia.
Bơi qua sông Bình Di, tỉnh An Giang về Việt Nam.
Vào tối ngày hôm qua, toàn bộ 40 người này.
Đã được trở về địa phương.
Trước đó, sau khi bơi qua sông về Việt Nam.
Được người dân và bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cứu giúp.
Người này được đưa về.
Trung tâm Giáo dục Cộng đồng xã Đa Phước.
Huyện An Phú để chăm sóc sức khỏe.
Và lấy lời khai phục vụ công tác.
Điều tra.
Trong số 40 người này cũng bị xử phạt.
Về hành vi qua lại biên giới quốc gia.
Mà không làm thủ tục xuất nhập cảnh theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc.
Công an tỉnh An Giang đã xác định được 4 đường dây mua bán người.
Và khởi tố hai đối tượng.
Về hành vi tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Việc nhẹ lương cao là những câu từ.
Mà các đối tượng buôn bán người đang thường xuyên.
Rêu rao tràn lan trên các trang mạng xã hội.
Để thu hút những người có nhu cầu tìm việc làm.
Đã có rất nhiều người dân nhẹ dạ cả tin.
Đã bị sập bẫy của các đối tượng.
Vừa qua, công an các đơn vị địa phương trên toàn quốc.
Đã giải cứu nhiều nạn nhân của chiêu trò.
Việc nhẹ lương cao.
Và làm rõ thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này.
May mắn được trở về với gia đình.
Thế nhưng ám ảnh với các nạn nhân.
Là nỗi kinh hoàng về giấc mơ.
Việc nhẹ lương cao nơi xứ người.
sau đây là phản ánh của phóng viên một trăm mười ba online
Tại tỉnh Bắc Kạn.
Đây là hai anh em.
Cùng chú tại xã Đồng Xá, huyện Nari.
Tỉnh Bắc Kạn.
Vừa được gia đình bỏ một số tiền khá lớn.
Để có thể trở về nước.
Vào tháng 2 năm 2022.
Cả hai nạn nhân đi làm công nhân.
Tại huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
khoảng tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai
Qua trang tuyển dụng khu công nghiệp.
Trên mạng xã hội Facebook.
Được một người giới thiệu là nhân viên tuyển dụng.
Cho một công ty chuyên về game.
Tại khu vực cửa khẩu Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh.
Với những lời mời chào.
Về một công việc nhẹ nhàng, thu nhập hấp dẫn.
Do tin tưởng.
Cả hai nạn nhân cùng một thanh niên khác.
Đã vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó được đưa đến khu vực cửa khẩu Mộc Bài.
Và qua cửa khẩu sang Campuchia.
Rồi được đưa đến chỗ làm việc.
Ở một sọc bạc.
Với công việc chính là lừa khách nạp tiền vào game.
Lúc này các nạn nhân mới biết.
Mình đã bị lừa bán sang Campuchia.
Nên đã nhắn tin cho gia đình để giải cứu. Mới đầu cháu vào đấy là làm ba ven một bài làm được 15 ngày. Thấy dở rồi là cháu mới trốn.
Bắt được bán cháu ra ngoài đảo.
Ra đến đấy thì.
Nói chung là làm ở đấy cũng được.
Nhưng mà nó đánh người.
Lại bán người.
Cháu mới bảo bắt buộc phải gọi về cho gia đình.
Lấy tiền chuộc về.
Theo các nạn nhân.
Quá trình làm việc họ không được đi ra ngoài.
Nên sẽ không thể biết địa chỉ chính xác nơi đang ở và làm việc.
Nếu ai làm sai sẽ bị đánh đập.
Ngày làm việc 12 giờ.
Không được trả lương.
Và các đối tượng yêu cầu.
Nếu muốn trở về Việt Nam.
Thì phải trả số tiền hàng trăm triệu đồng.
Để chuộc người.
Con bị họ lừa bán sang bên Campuchia rồi.
Mẹ có cứu con về với.
Cháu cũng chỉ nói được như vậy.
Xong là điện thoại cháu thì toàn lúc nào cũng tắt nguồn.
Không, không, không, không.
Không có mạng mà.
Lúc có mạng thì cháu chủ động.
Lúc đầu thì cháu chủ động gọi thì cũng mới nhắn tin gọi điện cho cháu được. Cả.
Cả tiền chuộc với lại cả tiền nộp phạt là em chuyển cho cháu là vào 315 triệu.
Để nâng cao nhận thức và cảnh báo người dân cảnh giác trước các thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng.
Công an tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Chủ động tham mưu và phối hợp với các lực lượng chức năng, cấp ủy chính quyền các cấp.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, cảnh báo phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Môi giới lừa đảo đưa người sang Campuchia lao động trái pháp luật.
Những hậu quả của việc công dân sang Campuchia lao động trái pháp luật.
Để nhân dân biết, chủ động phòng ngừa, đấu tranh và tố giác.
Vào sáng ngày hôm nay, một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa nhiều xe ô tô đã xảy ra trên cầu Chương Dương, Hà Nội.
Vào giờ cao điểm gây un tắc nghiêm trọng.
Theo các nhân chứng, vụ tai nạn xảy ra tại làn giữa.
Dành cho ô tô vào khoảng từ 6 giờ 30 đến 7 giờ, thời điểm nhiều người đi làm và đi học.
Tại hiện trường cho thấy 4 ô tô bị biến dạng nằm trên cầu.
Theo cả hai hướng từ Long Biên vào nội thành và ngược lại.
Trong đó xe tải bị lật nghiêng và hư hỏng.
Xe ô tô màu đen và xe chở khách bị hư hỏng phía đầu xe.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã có mặt bảo vệ hiện trường, phân luồng giao thông.
Tuy nhiên, do vụ tai nạn giao thông xảy ra vào thời điểm đầu giờ sáng.
Hai khu vực đầu cầu Trương Dương bị ùn ứ nghiêm trọng.
Trong quá trình tuần tra và kiểm soát nắm tình hình.
Cảnh sát giao thông thành phố Đà Nẵng đã kịp thời phát hiện.
Đoàn xe khách loại 35 chỗ với 4 xe đều dán đề can quảng cáo.
Gần như phủ kín, nối đuôi nhau trên đường phố và gây phản cảm, bất an cho người tham gia giao thông.
Vào thời điểm trên, phòng cảnh sát giao thông thành phố đã phát hiện.
Đoàn xe lưu thông trên đường Duy Tân nên đã tiến hành dừng và kiểm tra.
Bước đầu cho thấy đoàn xe này chưa đăng ký với cơ quan chức năng về việc cải tạo.
Đổi màu sơn xe cũng như chưa được phép quảng cáo trên các tuyến phố.
Theo quy định, không được thể hiện sản phẩm quảng cáo ở mặt trước, mặt sau và trên nóc của phương tiện giao thông.
Sản phẩm quảng cáo không được vượt quá 50% diện tích mỗi mặt được phép quảng cáo của phương tiện giao thông.
Hiện lực lượng chức năng đang triệu tập làm việc với chủ doanh nghiệp vận tải.
Cùng với tài xế tham gia điều khiển đoàn xe nói trên để làm rõ trách nhiệm và các vấn đề vi phạm có liên quan.
Lo sợ, bất an là tâm trạng chung của những người.
Dân hiện nay đang sống trong những ngôi nhà bị lún nứt trên tuyến phố thuộc phường Văn Chương, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Theo người dân nơi đây thì tình trạng này là do ảnh hưởng khi thi công dự án đường sắt trên cao Nhổn ga Hà Nội.
Hiện nay nhiều gia đình đã buộc phải rời đi tìm chỗ ở tạm.
Tuy nhiên, nhiều trường hợp kinh tế khó khăn thì buộc phải sống cùng với sự bất an này.
Theo thống kê, có tới 50 hộ gia đình bị ảnh hưởng bởi việc thi công ga ngầm dự án nhổn ga Hà Nội.
Dài 4 km từ ga S9 đến S12.
Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội, việc chưa thể giải quyết quyền lợi của người dân.
Liên quan tới những vướng mắc khó khăn về thủ tục giải phóng mặt bằng.
Trong đó quy trình đền bù ở khu vực này chưa từng có trong khung pháp lý.
Theo kế hoạch, việc thi công ga ngầm sẽ trả lại mặt bằng trong khoảng 9 tháng.
Thế nhưng đến nay đã kéo dài 2 năm và chưa có mốc hoàn thành.
Hiện 50 hộ dân vẫn phải sống trong nguy hiểm cận kề khi phải sinh sống dưới những căn nhà xuống cấp trầm trọng.
Trong khi chờ phương án từ các cơ quan chức năng.